Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết. Thưa quý vị, trong đêm 24 tháng 5, ngôi nhà trọ tại ngõ 119 Trung Kính, Cầu Giấy, Hà Nội bất ngờ bốc cháy dữ dội. Tại hiện trường, nhiều nạn nhân bọc túi vải đặt trên cáng được lực lượng chức năng đưa ra ngoài. Khoảng 0 giờ 30 ngày 24 tháng 5, ngôi nhà tại ngõ 119 Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy bốc cháy dữ dội.
Chỉ trong ít phút, lửa bùng lên dữ dội kèm theo nhiều tiếng nổ.
Ngôi nhà cho thuê trọ gồm 5 tầng, mỗi tầng 2 phòng, tầng 1 kinh doanh xe đạp điện và sửa chữa xe điện.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động nhiều xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường dập lửa cứu nạn.
Hàng chục xe cứu hỏa cứu thương túc trực bên ngoài.
Hơn một giờ, ngọn lửa được dập tắt, chỉ còn những cột khói bốc cao.
Công an đang phong tỏa hiện trường vụ việc.
Ngôi nhà xảy ra cháy nằm sâu trong ngõ nhỏ, cách mặt đường trung kính khoảng 200 mét.
Cảnh sát phải kéo đường ống dẫn nước vào để dập lửa.
Đến hơn 3 giờ sáng, nhiều nạn nhân bọc túi vải đặt trên cáng được lực lượng chức năng đưa ra ngoài.
Hiện số người thương vong chưa được thống kê.
Đến 4 giờ, ngọn lửa được dập tắt.
Theo thông tin ban đầu, cơ quan chức năng xác định có 14 người tử vong và đang tiếp tục thống kê xác định danh tính.
Hiện công an đã phong tỏa phố Trung Kính để phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường.
Liên quan đến vụ việc bé DTNL sinh năm 2012 ở huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Mang thai và sinh con vào giữa tháng 4 vừa qua.
Được biết, kết quả xét nghiệm ADN giữa đứa trẻ sinh ra và người hàng xóm trước đó bị tình nghi là không cùng huyết thống.
Mới đây, gia đình đã chia sẻ thêm thông tin về một đối tượng nghi ngờ khác.
Ông DNA, bố của bé L cho biết, con gái ông đã tiết lộ thêm về việc có quan hệ với một người đàn ông khác nữa.
Người này cũng chính là bạn của ông A.
Thông tin này khiến dư luận vô cùng bất ngờ.
Mọi người đều hy vọng cơ quan chức năng sớm tìm ra đối tượng đã giở trò đồi bại với cháu L.
Trước đó vào giữa tháng 4, dư luận xôn xao trường hợp cháu L bị giở trò đồi bại dẫn đến mang thai.
Thời điểm đó, gia đình nghi đối tượng làm cháu bé mang thai chính là người hàng xóm thân thiết nhà ngay kế bên.
Ngày 17 tháng 4, L đã sinh một bé trai nặng 3 kg tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Được biết, gia đình L có hoàn cảnh khó khăn, mẹ bỏ đi từ khi L còn nhỏ, một mình bố nuôi hai anh em ăn học.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra, làm rõ sự việc.
Vừa qua, vụ một cô gái bị sát hại bỏ vào vali đưa lên núi phi tang đã gây xôn xao dư luận bởi tính chất của vụ việc.
Ngày 24 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tạm giữ hai nghi phạm là Võ Thành Long, 20 tuổi.
Chú xã Tam Phước, huyện Long Điền và Vũ Thành Huy, 25 tuổi, chú xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa để điều tra làm rõ.
Chỉ sau 12 giờ, lực lượng chức năng đã thành công tìm thấy nghi phạm của vụ án nghiêm trọng này.
Trước đó chiều ngày 22 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nhận được yêu cầu của Công an huyện Cần Giờ.
Tp hcm về việc phối hợp để xác minh trường hợp một cô gái mất tích.
Người mất tích là chị T, 21 tuổi, trú tại huyện Cần Giờ, tp Hồ Chí Minh.
Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xác định chị T từ Cần Giờ đến thành phố Vũng Tàu đi chơi với hai nam thanh niên.
Ngày 19 tháng 5, chị T lưu trú tại một khách sạn ở phường 2, thành phố Vũng Tàu, cùng một trong hai thanh niên này.
Sau đó chị T mất tích, nghi do bị sát hại.
Qua giả soát địa bàn, công an xác định nghi phạm là Võ Thành Long, nam thanh niên ở cùng chị T tại khách sạn.
Người còn lại là một đối tượng không rõ lai lịch.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 3 giờ sáng ngày 23 tháng 5.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ được Long.
Khi y đang lẩn trốn tại quận Bình Tân, tp hcm sau 12 giờ gây án.
Qua khai thác nhanh, nghi phạm Long thừa nhận đã sát hại chị T để chiếm đoạt tài sản.
Rồi cùng bạn là Vũ Thành Huy lên kế hoạch phi tang nạn nhân tại khu vực núi ở thành phố Vũng Tàu.
Từ lời khai của Long, Huy nhanh chóng bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Võ Thành Long khai quen biết chị T thông qua mạng xã hội Facebook.
Ngày 18 tháng 5, Long cùng Huy thuê xe taxi đón chị T đi chơi tại thành phố Vũng Tàu.
Đến khoảng giờ ngày 19 tháng 5, Long và chị T về một khách sạn ở khu Á Châu, phường 2 nghỉ ngơi.
Tại đây, khi phát hiện chị T mang theo nhiều tài sản và trang sức có giá trị.
Long nảy sinh ý định sát hại để chiếm đoạt.
Long đã sát hại chị T.
Tiếp đó, Long nhắn tin báo.
Cho Huy biết sự việc để bàn bạc chuyện phi tăng nạn nhân.
Sáng cùng ngày, Long đi mua vali rồi cùng Huy đặt chị T vào trong.
Mang lên bỏ tại khu đất trống ở núi nhỏ thành phố Vũng Tàu.
Cả hai đã mang số tài sản lấy được của nạn nhân đi bán, lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Riêng chiếc điện thoại iPhone 12 Pro Max của chị T, đối tượng Huy giữ trong người cho đến khi bị bắt.
Mới đây, một vòi rồng cao hàng trăm mét từ ngoài khơi di chuyển vào bờ biển.
Đánh chìm một tàu và một số ghe nhỏ của người dân xã Vạn Hưng, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Nhớ lại vụ việc, nhiều người dân vẫn chưa khỏi hoảng sợ.
Sáng ngày 23 tháng 5, lòng biển tại thôn Hà Già, xã Vạn Hưng, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Yên bình trở lại sau khi vòi rồng đã tan.
Người dân trong vùng tiếp tục công việc thường ngày, xay thức ăn và chăm nuôi tôm hùm.
Chị Thúy Diễm, 43 tuổi, người dân thôn Hà Già, đã chứng kiến và quay lại cảnh vòi rồng cao hàng trăm mét đánh úp ghe tàu trên biển.
Chị Diễm nhớ lại, khoảng 15 h 40 phút ngày 22 tháng 5, bầu trời âm u và gió nhẹ.
Dưới bãi biển, một nhóm người đang xay ốc, cua làm thức ăn cho tôm hùm.
thì phát hiện một vòi rồng cao hàng trăm mét.
Thấy lạ, mọi người nhốn nháo vừa đứng xem vừa quay video.
Chị Diễm cho biết mọi người cứ nghĩ nó tan như mọi lần.
Nào ngờ, vòi rồng từ từ di chuyển vào bờ.
Đánh lật úp chiếc ghe lớn.
Sau đó tiếp tục quần thảo làm hư ba chiếc ghe nhỏ sát bờ rồi mới tan hẳn.
Theo chị Diễm, nhiều người vô tư đứng quay video vì nghĩ vòi rồng sẽ không vào bờ.
Tuy nhiên, sau khi chứng kiến chiếc ghe lớn bị đánh úp, người dân mới hoảng loạn bỏ chạy.
Sau khi vòi rồng tan, tại thôn Hà Già xuất hiện một cơn mưa khá lớn, kéo dài khoảng nửa giờ đồng hồ.
Chị Diễm cho biết trước đây ở xã Vạn Hưng cũng từng xảy ra hiện tượng vòi rồng.
Nhưng chỉ quần thảo ở ngoài khơi rồi tan.
Lần đầu tiên vòi rồng vào sát bờ. Ông Trần Văn Mãn, 54 tuổi, chủ chiếc thuyền bị lật cho biết.
Hơn 10 năm trước, vợ chồng ông mua chiếc ghe nhỏ về sửa chữa với tổng chi phí khoảng 200 triệu đồng.
Để trở thuê thức ăn cho tôm hùm nuôi.
Công việc của ông bắt đầu từ sáng sớm, đến khoảng 11 giờ là nghỉ.
Tàu được neo cách bờ khoảng 50 mét.
Chiều ngày 22 tháng 5, khi đang ở nhà, ông nhận được tin báo ghe của gia đình bị vòi rồng đánh chìm.
Nên tức tốc chạy về phía biển để cứu tài sản.
Sau khi cứu được ghe, ông Mãn kéo vào gần bờ.
Tát sạch nước biển trong khoang, thay dầu mới để sáng sớm tiếp tục công việc chở thức ăn cho tôm của mình.
Theo ông Mãn, qua kiểm đếm, vòi rồng làm hư hỏng mấy tấm pin năng lượng mặt trời.
một bình ắc quy, tổng thiệt hại ước khoảng 5 triệu đồng.
Ông Trần Trung Thông, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Vạn Hưng cho biết.
Nhận được tin báo của người dân về hiện tượng vòi rồng, lãnh đạo xã đã đến hiện trường để kiểm tra.
Theo ông Thông, qua clip thấy vòi rồng xoáy rất mạnh, nhưng may mắn không gây thiệt hại về người.
Vụ việc làm ghe ông Mãn lật úp và ba ghe nhỏ bị móp méo đã được người dân chủ động khắc phục.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Trưa ngày 23 tháng 5, đội cảnh sát giao thông Bình Triệu, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hcm.
Lập chốt xử lý người điều khiển phương tiện vi phạm tốc độ trên quốc lộ 1, đoạn qua phường An Phú Đông, quận 12, tp Hcm.
Làn đường này giới hạn tốc độ tối đa là 50 km trên giờ.
Sau hơn một giờ làm nhiệm vụ.
Lực lượng chức năng phát hiện 4 người lái xe máy chạy quá tốc độ quy định.
Hầu hết đều cho biết họ không để ý biển báo giới hạn tốc độ.
Đáng nói, quá trình tăng nghiệp tại chốt làm việc của cảnh sát giao thông.
Phóng viên còn ghi nhận được những trường hợp người vi phạm liều lĩnh tăng ga bất chấp nguy hiểm để vượt chốt cảnh sát giao thông.
Cụ thể, khi phát hiện nam thanh niên điều khiển xe máy biển kiểm soát 86B3 665XX chạy quá tốc độ.
Cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng phương tiện nhưng người này liều mạng tăng ga.
Lách qua cán bộ xử lý chạy mất hút.
Tương tự, khi thấy cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe ở phía trước.
Nam thanh niên điều khiển xe máy biển kiểm soát 49M1 285XX liền tăng tốc để chạy vút qua.
Cán bộ xử lý cho biết, các trường hợp vi phạm bị phát hiện nhưng không chấp hành hiệu lệnh kiểm tra của cảnh sát giao thông.
Sẽ bị xử lý thông qua hình thức phạt nguội.
Theo đó, từ hình ảnh ghi nhận được, cảnh sát giao thông sẽ xác định chủ sở hữu hoặc người điều khiển phương tiện.
Và gửi cho họ thông báo xử lý vi phạm.
Những người này khi nhận được thông báo phải đến trụ sở đơn vị cảnh sát giao thông tại nơi cư trú để giải quyết.
Mới đây, một vụ va chạm hàng hải giữa tàu với xà lan tại khu vực ngã ba đèn đỏ.
thuộc phường Cát Rái, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh, làm 9 thùng container rơi xuống sông.
Ngày 23 tháng 5, trạm biên phòng cửa khẩu cảng Nhà Rồng, Bộ đội biên phòng tp Hồ Chí Minh.
Đang phối hợp với các đơn vị liên quan làm rõ nguyên nhân vụ va chạm hàng hải xảy ra tại ngã ba đèn đỏ.
Vụ việc làm 9 thùng container bị rơi xuống sông Nhà Bè, tp hcm.
Thông tin ban đầu, khoảng 14 h 25 phút cùng ngày, xà lan số hiệu SG.
Chở theo nhiều thùng container di chuyển từ cầu Phú Mỹ về cảng SPITC.
Khi đến ngã ba đèn đỏ, phường Cát Lái, tp Thủ Đức thì xảy ra va chạm với tàu Intersia Pursuit.
Cú va chạm mạnh làm 9 thùng container trên xà lan rơi xuống sông.
Và trôi về khu vực phà Cát Lái.
Nhận được tin báo, trạm biên phòng cửa khẩu cảng Nhà Rồng, cảng vụ hàng hải tp hcm.
Cảnh sát giao thông đường thủy Cát Lái và Cảng vụ Tân Cảng Sài Gòn.
Nhanh chóng có mặt, xử lý hiện trường, điều tiết giao thông, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Liên quan đến vụ hai vườn sầu riêng trị giá hàng trăm triệu đồng của người dân.
Bị kẻ gian dùng thuốc trừ cỏ đầu độc và cắt trái.
Cơ quan công an tại Đắk Lắk đang điều tra vụ việc.
Theo đó, vào ngày 21 tháng 5, bà Phạm Thị Lợi, sinh năm 1968.
ngụ tại xã Hòa Tiến, huyện Crong Park.
Phát hiện hàng loạt trái sầu riêng to bằng nắm tay trong vườn bị cháy thuốc.
Bắt đầu rụng hàng loạt, mùi thuốc trừ cỏ bốc lên nồng nặc.
Đến chiều ngày 23 tháng 5, vườn sầu riêng có 28 cây.
Thì 27 cây sầu riêng bị phun thuốc trừ cỏ gây cháy trái, cháy lá và rụng dần.
Theo bà Lợi, có thể kẻ gian đã trộn thuốc trừ cỏ vào.
để phun lên những trái sầu riêng đang phát triển nhằm phá hoại.
Một số cây lâu năm, thân cao, kẻ gian phun không tới nên chỉ bị rụng trái ở phần thân trước.
Ước tính sơ bộ thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Trước đó sáng ngày 21 tháng 5, gia đình anh Lương Văn Đức.
Sinh năm 1983, ngụ tại thôn 8, xã Ea Hu, huyện Cư Cu In.
Phát hiện nhiều cây sầu riêng của gia đình bị cắt trái non.
Qua kiểm đếm, có 54 cây sầu riêng bị kẻ gian cắt hơn 1.600.
Trái, thiệt hại ước tính khoảng 500 triệu đồng.
Công an hai huyện Crong Park và huyện Cư Kuin đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Chiều ngày 23 tháng 5, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Sau 140 ngày đấu giá trực tuyến biển số ô tô, tính tới ngày 25 tháng 3.
Tổng số biển ô tô đã đưa ra đấu giá là 691.272 biển số.
Tổng số biển ô tô có khách hàng đăng ký đấu giá là 24.
64 biển. Tổng số biển đấu giá thành công là 23.940 biển.
Tổng giá trị tài sản được đấu giá thành công là gần 2.700 tỷ đồng.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, tính đến ngày 23 tháng 5.
Tổng số tiền chung đấu giá đã thu được để nộp ngân sách nhà nước là hơn 2.175 tỷ đồng.
Sáng cùng ngày, Bộ Công an vừa phê duyệt kế hoạch đấu giá biển số ô tô phiên đấu giá lần thứ tư.
Với tổng số 339.780 biển số.
Dự kiến, danh sách biển số sẽ được niêm yết công khai từ ngày 25 tháng 5.
Theo kế hoạch được phê duyệt, giá khởi điểm của một biển số ô tô đưa ra đấu giá là.
40 triệu đồng. Tiền đặt trước bằng giá khởi điểm của một biển số, bước giá là 5 triệu đồng.
Trong phiên đấu giá thứ tư này, công ty đấu giá hợp danh Việt Nam tiếp tục là đơn vị tổ chức.
Đấu giá tài sản theo lựa chọn của Bộ Công an.
Cũng theo Cục Cảnh sát Giao thông, với mỗi biển số ô tô đấu giá thành công.
Thù lao dịch vụ đấu giá thanh toán cho tổ chức đấu giá tài sản được tính bằng 8% giá khởi điểm.
Ngoài thù lao dịch vụ đấu giá, chi phí đấu giá thanh toán cho tổ chức đấu giá tài sản là 10.000 đồng.
Trên một biển số ô tô đưa ra đấu giá.
Trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày có thông báo kết quả đấu giá.
Người chung đấu giá phải nộp toàn bộ số tiền chung đấu giá sau khi đã trừ số tiền đặt trước.
Vào tài khoản chuyên thu số 1410 1234 5678 của Bộ Công an mở tại ngân hàng Agribank chi nhánh Mỹ Đình.
Tiền chung đấu giá sẽ không bao gồm lệ phí đăng ký xe.
Cục Cảnh sát Giao thông thông tin thêm, các cuộc đấu giá biển số ô tô sẽ được quản lý, giám sát bởi Cục Cảnh sát Giao thông.
Đơn vị được giao kiểm tra, giám sát an ninh, an toàn thông tin, đảm bảo an ninh mạng.
Chống xâm nhập trong quá trình đấu giá là Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Viễn thông và Cơ yếu, Cục Công nghệ Thông tin, Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Bộ Công an.
Thời gian gần đây, một số người dân, đặc biệt là giới trẻ đã có những suy nghĩ sai lệch, thiếu hiểu biết.
Dẫn đến hành động vi phạm pháp luật, gây nhiều hệ lụy cho xã hội, ảnh hưởng xấu đến cộng đồng.
Từ nhân vật có hàng triệu người theo dõi trên mạng xã hội, Hải Idol đã lạm dụng.
Gian dựng sự việc để câu like dẫn đến vi phạm pháp luật.
Mới đây, người dân bức xúc trước hành vi một tiktoker giàn dựng việc dừng.
Đỗ đoàn xe rước dâu giữa đường tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Rồi đăng phát trực tiếp lên mạng xã hội. Công an địa phương đã nhanh chóng vào cuộc.
Phạm Đức Hải, tức Hải Idol, sinh năm 1996, trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Cùng ba đối tượng khác đã bị khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng.
Quá trình điều tra, công an huyện Gia Lộc xác định Phạm Đức Hải là người sáng tạo nội dung.
Sử dụng nhiều tài khoản để bán hàng online trên nền tảng Facebook, TikTok.
Người này sở hữu fanpage Hải Idol vượt khó, có 442.000 lượt theo dõi.
Tài khoản Facebook Phạm Đức Hải có 92 người theo dõi.
Tài khoản Facebook Hải Idol vượt khó có 123 lượt theo dõi.
Kênh TikTok Elimited có 4.500.000 lượt thích.
Lợi dụng việc có nhiều sự tương tác trên các nền tảng mạng xã hội.
Hải đã nghĩ ra chiêu trò câu view câu like bằng việc dừng đỗ dàn xe sang đón dâu.
Trong đám cưới của một người bạn trên đường để quay.
Hành vi này đã gây mất trật tự, vi phạm luật an toàn giao thông.
Sau khi đăng tải lên các kênh, clip của Hải đã gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng xấu đến cộng đồng.
Việc Hải bị khởi tố, bắt tạm giam là một bài học xương máu khi đã coi thường pháp luật.
Thượng tá Nguyễn Tuấn Hưng, trưởng công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương nhận định.
Những người có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội vi phạm nguyên tắc cộng đồng.
Vi phạm pháp luật sẽ gây ảnh hưởng rất xấu đến nhận thức của giới trẻ.
Đặc biệt khi nhiều học sinh ở tuổi vị thành niên đang học theo những thần tượng trên mạng xã hội.
Do đó, nếu các nhân vật nổi tiếng sản xuất, đăng tải những nội dung tiêu cực, có hại.
Tác động tới nhận thức của giới trẻ theo hướng sai lệch sẽ để lại hệ lụy cho xã hội.
Ông Hưng nhấn mạnh việc các đối tượng lợi dụng hình ảnh và không gian mạng.
Để làm ra những hành động vi phạm pháp luật sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Càng nổi tiếng thì các nhân vật đó càng phải tuân thủ pháp luật.
Hành vi vi phạm của các idol mạng nếu không bị xử lý sẽ làm ảnh hưởng rất lớn đến nhận thức.
và công tác giáo dục của giới trẻ, không chỉ riêng ở Hải Dương mà đối với toàn quốc.
Liên quan đến các vụ sạt lở cát đỏ ở Phan Thiết, Sở Xây dựng Bình Thuận vừa đề nghị.
Ubnd tỉnh chỉ đạo các sở ban ngành có phương án di rời người dân trong khu vực bị ảnh hưởng.
Đến nơi an toàn khi có mưa bão để bảo vệ tính mạng.
Theo đó, rạng sáng ngày 21 tháng 5, tại khu vực dự án Sentona Villa Mũi Né.
Và dự án thoát nước phía hạ lưu đường tỉnh 706B, cửa ra số 2 và 3.
phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết xảy ra sạt lở cát đỏ.
Vụ sạt lở đã gây ách tắc giao thông, chôn vùi nhiều tài sản người dân địa phương và xe cộ qua lại.
Qua kiểm tra hiện trạng các khu vực bị sạt lở, Sở Xây dựng tỉnh đã báo cáo.
Ủy ban nhân dân tỉnh khẩn trương khắc phục hậu quả.
Dự báo trong thời gian tới sẽ tiếp tục có mưa lớn kéo dài.
Khu vực trên sẽ tiếp tục sạt lở phạm vi rộng, rất phức tạp không lường trước.
Gây tổn thất đến người và tài sản của nhân dân.
Vì vậy, Sở Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Có phương án di rời tạm thời người dân trong khu vực bị ảnh hưởng sạt lở.
Đến nơi an toàn khi có mưa bão để bảo vệ tính mạng tài sản.
Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết chủ trì, phối hợp với Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình dân dụng và công nghiệp.
Các sở ngành liên quan theo dõi tình trạng mưa lũ để có biện pháp khắc phục.
Gia cố kịp thời, tránh thiệt hại về người, tài sản trong thời gian chưa hoàn thành dự án thoát nước.
Phía hạ lưu đường tỉnh 706 B, cửa ra số 2 và 3.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh.
Khẩn trương tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh các thủ tục để sớm ban hành lệnh xây dựng công trình khẩn cấp.
Đối với dự án thoát nước phía hạ lưu đường tỉnh 706B, cửa ra số 2 và 3.
Thưa quý vị, Việt Nam hiện đang đứng thứ ba trong danh sách những điểm đến châu Á.
Thu hút du khách châu Âu nhất dựa trên lượt tìm kiếm chỗ ở.
Đây là thông tin được nền tảng du lịch kỹ thuật số Agoda công bố vào ngày 23 tháng 5.
Cụ thể, theo dữ liệu tìm kiếm từ Agoda trong tháng 4 năm 2024.
Malaysia ghi nhận lượng tìm kiếm tăng 89%. Nhật Bản đứng thứ hai với mức tăng trưởng 71% so với năm trước.
Riêng Việt Nam đứng thứ ba, ghi nhận số lượng tìm kiếm tăng 66% từ du khách châu Âu.
Ông Vũ Ngọc Lâm, Giám đốc quốc gia Agoda Việt Nam cho biết.
Sự tăng trưởng trong lượt tìm kiếm về du lịch Việt Nam năm 2024 so với năm trước.
Thể hiện sức hút ngày càng lớn của Việt Nam đối với khách châu Âu.
Đặc biệt, ngày càng có nhiều du khách châu Âu lựa chọn Việt Nam làm điểm đến cho kỳ nghỉ hè.
Điển hình, một số nước tại châu Âu có lượng tìm kiếm du lịch Việt Nam nhiều nhất trong tháng 4 năm 2024.
Có thể kể đến là Pháp, Đức, Anh, Hà Lan và Tây Ban Nha.
Trong khi đó, ba điểm đến tại Việt Nam được du khách châu Âu.
Tìm kiếm nhiều nhất là thành phố Hồ Chí Minh, Hội An và Nha Trang.
Vì mang đến sự kết hợp hoàn hảo giữa nghỉ dưỡng, phiêu lưu và văn hóa.
Điểm đến này cũng là lựa chọn lý tưởng cho du khách.
Muốn tận hưởng tối đa kỳ nghỉ hè dài ngày ở Việt Nam.
Ngoài ra, trong bối cảnh mùa hè châu Âu đang cận kề.
Những địa điểm du lịch châu Á, trong đó có Việt Nam.
Không chỉ nằm trong số những điểm đến phổ biến nhất ngoài châu Âu.
Mà còn chứng kiến sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Agoda ghi nhận có 52% tăng trưởng trong lượt tìm kiếm nơi lưu trú của du khách châu Âu.
vào tháng 4 năm 2024 cho hành trình du lịch châu Á vào mùa hè năm nay.
Những yếu tố trên cho thấy các điểm đến châu Á có sức hút mạnh mẽ.
Với nhiều du khách với nhu cầu du lịch đa dạng.
Du khách châu Âu yêu thích du lịch đến châu Á bởi nơi đây mang lại sự phong phú.
Trong trải nghiệm du lịch, từ nhịp sống sôi động trên đường phố.
Các di tích lịch sử lâu đời cho đến thiên đường nghỉ dưỡng.
Tin này cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.